TV. Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của Đảng, đất nước và nhân dân ta, không chỉ là nhà chính trị lỗi lạc, danh nhân văn hóa, mà còn là nhà ngoại giao kiệt xuất. President Ho Chi Minh, the beloved leader of the party, countries and Vietnamese people, was not only a prominent politician and a cultural celebrity.
Tư tưởng đối ngoại và phong cách ngoại giao của người là sự kết tinh truyền thống của dân tộc và tinh hoa của nhân loại.
Vậy thì bà đánh giá như thế nào về vai trò của ngoại giao nhân dân trong việc mà huy động sức mạnh quốc tế để có thể xây dựng đất nước?
Ngoại giao nhân dân thì trong cái quan điểm của Bác Hồ ấy, thì có một cái sức mạnh vô cùng to lớn.
Và cái điều rất là hay là Bác Hồ đã nhận thức rất sớm cái điều này.
Ngay từ khi mà Bác Hồ ra đi tìm đường cứu nước chỉ là một chàng trai ngoài 20 tuổi thôi.
Nhưng mà bác đã nhận thấy rằng là nhân loại, nhân dân cần lao ở trên thế giới nơi nào cũng khổ, cũng chịu áp bức.
Thế và bác đã cùng với lại những cái chiến sĩ quốc tế khác để thành lập nên những cái tổ chức để mà bảo vệ cái quyền lợi của người dân ở các thuộc địa.
Chứ không phải chỉ ở Việt Nam.
Có một cái nỗ lực để gắn kết, để mà tạo dựng nên một cái mặt trận của nhân dân quốc tế.
Thế thì đối với lại Bác Hồ, ngoại giao không phải chỉ là công việc của một số cơ quan tổ chức. Của
Như lời bác nói là của tổng lãnh sự quán hay đại sứ quán hay cơ quan chuyên môn phụ trách.
Mà là công việc của tất cả mọi người, mọi người dân, kể cả như là công đoàn, phụ nữ, thanh niên, ngoại thương đều là làm ngoại giao cả.
Bởi vì bác nhìn thấy cái sức mạnh của nhân dân. Và không phải chỉ của.
Nhân dân Việt Nam mà là nhân dân quốc tế.
Không phải chỉ là để ở trong phạm vi dân tộc chúng ta.
Mà là huy động được cái sự ủng hộ quốc tế để tạo thành cái sức mạnh ở bên ngoài.
Hỗ trợ cho cuộc đấu tranh của nhân dân chúng ta.
Thì ngoại giao nhân dân có những cái thế mạnh rất là đặc biệt.
Thứ nhất thì là như Bác Hồ đã nhận thấy, đó là lực lượng hết sức phong phú, hết sức đông đảo.
Kể từ là thanh niên, phụ nữ.
Người cao tuổi, tất cả mọi người đều có thể trở thành một đại sứ để bảo vệ những cái giá trị của mình.
Của dân tộc mình. Thế và có thể tham gia được vào các cái hoạt động ngoại giao.
Cái thứ hai nữa là cái lĩnh vực hoạt động, cái nội dung hoạt động thì vô cùng phong phú.
Không giới hạn ở một vấn đề chính trị hay là quân sự, mà nó cả văn hóa, cả khoa học, cả kinh tế, thể thao.
Chúng ta thường nghe thấy nói là về ngoại giao bóng bàn này.
Thế rồi là có những cái như là ngoại giao về âm nhạc này.
Khi mà trên bàn đàm phán các nhà ngoại giao không giải quyết được với nhau.
Chúng ta có thể cử vận động viên bóng rổ, hay là có thể cử một dàn nhạc giao hưởng.
Để có thể là mang cái truyền tải cái thông điệp đến cái đối tác. Cái.
Về cái nội dung thì đã là rất là phong phú, về cái hình thức hoạt động cũng phong phú như vậy.

Thêm nữa là.
Ngoại giao nhân dân có một cái điểm rất mạnh nữa.
Đó là hết sức linh hoạt, hết sức linh hoạt, hết sức uyển chuyển.
Có những vấn đề rất là tế nhị, nhạy cảm.
Mà khi mà ngoại giao đảng, ngoại giao nhà nước không có thể xử lý được.
Thì ngoại giao nhân dân sẽ là kênh hiệu quả để giải quyết nó.
Thế và đây là cái thế mạnh giúp cho ngoại giao nhân dân là có thể là đi trước.
Để đi tiên phong.
Mở đường cho đối ngoại Đảng, đối ngoại nhà nước.
Thì ngoại giao nhân dân theo cái quan điểm của Bác Hồ là một lực lượng hết sức quan trọng.
Có vai trò hết sức to lớn.
Có thể kết hợp được một cách rất là hài hòa.
Và hỗ trợ được một cách rất là hiệu quả cho đối ngoại Đảng và ngoại giao nhà nước.
Xin bà có thể chia sẻ về việc vận dụng cũng như là phát huy tư tưởng Hồ Chí Minh.
Trong thực hiện công tác ngoại giao nhân dân hiện nay?
Hiện nay thì Đảng, Nhà nước ta cũng đặc biệt quan tâm.
Đến cái vai trò của ngoại giao nhân dân trong cái giai đoạn mà hội nhập quốc tế của đất nước.
Thì Đảng, Nhà nước thì cũng đã ban hành rất là nhiều các cái văn bản.
Rất nhiều các cái chỉ thị thế để mà đặc biệt nhấn mạnh cái vai trò của ngoại giao nhân dân.
Cũng như là cái việc là cần phải có những cái biện pháp.
Có những cái chính sách để mà tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho ngoại giao nhân dân phát huy được cái vai trò của mình.
Đóng góp hiệu quả vào cái công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Thế thì Liên hiệp hữu nghị của Việt Nam cũng là Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Cũng là một cái lực lượng nòng cốt trong cái công tác đối ngoại nhân dân của Việt Nam.
Thì cùng với lại các cái cơ quan khác, cùng với lại các cơ quan đối ngoại của Đảng.
Của nhà nước cũng như là các cơ quan làm cái công tác đối ngoại nhân dân.
Chúng tôi cũng đang triển khai rất là mạnh mẽ.
Các cái biện pháp để mà có thể nâng cao hơn nữa hiệu quả của công tác đối ngoại nhân dân.
Thì cái điểm đầu tiên là chúng ta cần phải mở rộng hơn nữa.
Cái mạng lưới bạn bè quốc tế.
Bởi vì là cái thực tế đặt ra hiện nay là thế giới bây giờ nó đang rất rất là thay đổi.
Cả tình hình thế giới, tình hình khu vực.
Thế và những cái phong trào nhân dân.
Cũng chịu tác động rất là mạnh bởi những cái biến đổi của tình hình thế giới.
Những cái quan tâm của các cái phong trào nhân dân.
Mặc dù vẫn tiếp tục là bảo vệ người dân, thúc đẩy quyền con người.
Rồi bảo vệ hòa bình trên thế giới.
Thế nhưng nó cũng chịu tác động của những cái xu thế như là dân tộc cực đoan, cực hữu.
Thế rồi là hiện cũng có những hiện tượng phân tán ở trong các cái phong trào nhân dân.
Thế rồi cũng cái thế hệ bạn bè mà ủng hộ Việt Nam ngày nay.
Thì cũng không phải như là cái thế hệ bạn bè mà trước kia đã từng ủng hộ Việt Nam trong chiến tranh.
Cái lớp trẻ mới thì người ta cũng chưa có được đầy đủ những cái hiểu biết về Việt Nam.
Hiểu biết sâu sắc về Việt Nam, kể cả về lịch sử trước đây cũng như là hiện nay.
Thế thì cho nên là cái nhiệm vụ của chúng ta là phải mở rộng mạng lưới bạn bè.
Trong khi hết sức là chú trọng đến những cái đối tượng.
Những bạn.
Bè truyền thống, rồi là nhân dân ở các nước mà có những cái mối quan hệ rất là đặc biệt đối với Việt Nam.
Các nước láng giềng, các nước đối tác quan trọng, đối tác chiến lược, đối tác toàn diện, bạn bè truyền thống.
Thì chúng ta cũng phải rất là chú ý để mở rộng hơn nữa.
Cái quan hệ của Việt Nam với các đối tác mới.
Đặc biệt là đối với lại những nhà nghiên cứu khoa học, giới học giả, giới kinh doanh.
Rồi là giới báo chí.
Và đặc biệt nhất là giới trẻ.
Làm sao để chúng ta có thể có được một cái mạng lưới bạn bè ủng hộ Việt Nam trên khắp thế giới.
Và từ đó có thể huy động được cái nguồn lực tốt nhất để phục vụ cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Điểm thứ hai nữa là chúng ta cũng cần phải là tăng cường hơn nữa các cái quan hệ hợp tác.
Với lại các tổ chức nhân dân, các tổ chức phi chính phủ nước ngoài.
Thế và.
Điểm thứ ba là phải đổi mới rất là mạnh mẽ cái phương thức hoạt động.
Cái nội dung hoạt động của ngoại giao nhân dân.
Làm sao để cái công tác đối ngoại nhân dân nó có thể trở nên hấp dẫn hơn.
Thu hút hơn, thu hút được nhiều người tham gia hơn.
Đặc biệt là các cái bạn trẻ.
Thế bây giờ thì khi mà nhìn vào đội ngũ những người làm công tác đối ngoại nhân dân của Việt Nam ấy.
Thì đa phần là các bác, các chú, các anh đã lớn tuổi.
Nhiều người đã nghỉ hưu.
Thì làm sao để cho cái ngoại giao nhân dân có thể có sức lan tỏa.
Và thu hút mạnh mẽ đến tất cả các cái tầng lớp trong các trường học.
Trong các cái doanh nghiệp để cho mọi người đều ý thức được rằng mình là một đại sứ của Việt Nam.
Thì là lúc đó là ngoại giao nhân dân có thể phát huy được cao nhất cái sức mạnh của mình.
Đất nước đổi mới toàn diện đương nhiên là hoạt động ngoại giao nhân dân.
Cũng sẽ cần những sự chuyển biến linh hoạt để có thể hội nhập.
Công tác ngoại giao nhân dân sẽ tiếp tục được triển.
sẽ tiếp tục được triển khai như thế nào trong thời gian tới
Để có thể bám sát được với tư tưởng cũng như là quan điểm của Hồ Chí Minh?
Có thể nói là cái kinh nghiệm về ngoại giao nhân dân của Việt Nam.
Trong giai đoạn chiến tranh, trong giai đoạn đấu tranh giải phóng dân tộc.
Là một cái điển hình của dùng ngoại giao mà chiến thắng.
Thế và cái kinh nghiệm ngoại giao của Bác Hồ.
Của các cái thế hệ cha ông đi trước để lại cho chúng ta thì vô cùng quý báu.
Thì trong cái thời đại.
Hiện nay với những cái thay đổi chóng mặt như thế này của công nghệ thông tin.
Khi mà cái giao tiếp giữa con người với con người ấy.
Nó ngày càng ít đi.
Mà nó là trên không gian ảo nhiều hơn.
Thế thì chúng ta phải làm thế nào để tận dụng được cái ưu thế đó?
Đấy là vừa là thách thức, cũng vừa là cơ hội đối với lại ngoại giao nhân dân.
Thì tôi nghĩ là chúng ta phải có một cái cách tiếp cận mới.
Để nhìn nhận thế giới.
Từ cái góc độ của ngoại giao nhân dân trong cái thời đại cách mạng công nghiệp 4.
Thế và làm sao để vừa duy trì được cái tình cảm giữa con người với con người.
Giữa những cá nhân với nhau.
Bởi vì nói cho cùng, quan hệ giữa các quốc gia cũng vẫn là quan hệ giữa những người dân với nhau.
Và đồng thời lại có thể là khai thác được một cái hiệu quả nhất.
Cái lợi thế của công nghệ để mà có thể đưa được những cái tư tưởng.
Những cái thông điệp của người dân Việt Nam, của Đảng, Nhà nước ta.
Tới với lại đối tượng rộng rãi các tầng lớp nhân dân trên thế giới.
Thì tôi nghĩ cái đó là một trong những điểm mà đầu tiên mà chúng ta cần phải làm mới.
Thế cái phương pháp, cái cách tiếp cận, cách triển khai ngoại giao nhân dân.
Là đừng nghĩ rằng là ngoại giao là cái trách nhiệm của riêng một ngành.
Hay là của những nhà ngoại giao không?
Mà từ cái góc nhìn của Bác Hồ ấy.
Thì phải thấy rằng ngoại giao là trách nhiệm của tất cả mọi người.
Của mọi ngành, mọi cấp, mọi công dân.
Vì chúng ta chỉ khi nghĩ như vậy.
Thì chúng ta mới có thể mang được cái sức mạnh của Việt Nam ra thế giới.
Thế và chỉ khi nghĩ như vậy.
Thì chúng ta mới hiểu được rằng là muốn ngoại giao có sức mạnh.
Thì đất nước ta phải hùng mạnh, đất nước ta phải hòa bình.
Nhân dân ta phải được là hạnh phúc và no ấm.
Thì tất cả chúng ta sẽ cùng.

Để cho đất nước ta thực sự dân giàu nước mạnh.
Để nâng cao thế và lực trên trường quốc tế.
Lúc đó sẽ là cái điều kiện thuận lợi nhất để ngoại giao.
Với cái tư tưởng ngoại giao Hồ Chí Minh.
Ngoại giao tâm công, ngoại giao nhân nghĩa, hòa hiếu.
Cái tư tưởng đấy của dân tộc sẽ được phát huy một cách cao nhất.
Và sẽ chinh phục được nhiều bạn bè nhất.
Mang lại được nhiều cái nguồn lực to lớn.
Và sự ủng hộ tinh thần và vật chất cho đất nước.
Xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Và một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiếp theo như thường lệ sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương.
Nằm trong quần thể khu di tích lịch sử văn hóa quan trọng bậc nhất.
Của thủ đô Hà Nội và của cả nước.
Cùng với lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và nhà sàn Bắc Hồ.
Bảo tàng Hồ Chí Minh đã trở thành địa chỉ đỏ.
Một trong những nơi thu hút đông đảo khách tham quan trong và ngoài nước.
Đặc biệt trong dịp kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thì nơi đây là một nơi thiêng liêng để giới thiệu cuộc đời.
Sự nghiệp cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Очевидно, что основным результатом.

Победа в борьбе.
С внешним врагом. В этом смысле.
Действительно.
Вьетнамцев, я вижу, сколько.
Людей приходит и на

Народа это действительно настоящий национальный лидер.
Mỗi một cán bộ viên chức và người lao động đều xác định.
Công việc của mình làm được thực hiện một cách hết sức cẩn trọng, chuyên nghiệp.
Để làm thế nào giữ gìn và phát huy tốt nhất những cái tài liệu hiện vật của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Được lưu giữ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Từ những cái công việc to đến công việc nhỏ.
Thái độ mọi người rất là cần mẫn, chăm chỉ, chăm chút cho từng cái cây rồi sân vườn.
Rồi đến cái công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Làm thế nào để khi mà đưa ra trưng bày cũng như là đón tiếp khách tham quan một cách chu đáo nhất.
Đúng như bác Vũ Kỳ nói.
Chúng tôi là những cái người mà được Đảng và Nhà nước giao cho cái nhiệm vụ là trông nhà tiếp khách cho Bác.
Thì làm sao phải đón tiếp đồng bào một cách tốt nhất.
Đấy là cái việc thực hiện di chúc của Bác một cách cụ thể nhất.
Tinh thần làm việc, sự nhiệt tâm của những người cán bộ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Chính là một minh chứng cụ thể nhất cho việc thực hiện di trúc Bác Hồ.
Lời căn dặn của người không chỉ được lưu giữ ở trên những trang giấy, bút tích.
Mang tính lịch sử mà được khẳng định và phát huy qua thực tiễn xây dựng đất nước 50 năm qua.
Nhiều phong trào hoạt động cụ thể được triển khai rộng khắp ở các cấp các ngành.
Ở các lĩnh vực, ngành nghề, ở các đối tượng thuộc mọi tầng lớp nhân dân.
Có thể kể đến việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Đã trở thành một việc làm thường xuyên, tự giác trong mọi hoạt động của đơn vị.
Phong trào thanh niên tiên tiến, làm theo lời Bác.
Đã tạo động lực thúc đẩy sức sáng tạo của thế hệ trẻ cả nước.
Mỗi cá nhân, mỗi tổ chức tập thể đều cụ thể hóa lời căn dặn đoàn kết.
Phấn đấu xây dựng nước Việt Nam dân chủ, giàu mạnh bằng những việc làm hành động cụ thể.
Qua 50 năm thực hiện di chúc của Bác.
Đảng ta, mà cụ thể là Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đã thường xuyên quan tâm chỉ đạo và thực hiện một cách khá toàn diện.
Những cái lời dặn của Bác trong di chúc.
Cả về xây dựng Đảng, cả về phát triển kinh tế xã hội.
Cả về chăm lo đời sống của nhân dân, cả về xóa đói giảm nghèo.
Cả về bảo vệ Tổ quốc, cả về phát triển văn hóa, giáo dục, y tế, có thể nói.
Là những nội dung, những lời căn dặn của Bác trước lúc đi xa.
Đã được Đảng ta triển khai tổ chức thực hiện khá toàn diện và đồng bộ.
Và chính vì như vậy cho nên nó làm nên những công.
Những thành tựu vô cùng to lớn có ý nghĩa lịch sử như hiện nay.
Trải qua 50 năm thăng trầm của lịch sử dân tộc.
Bản di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh hiện đang được lưu giữ tại Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Là văn kiện.
Có giá trị to lớn đối với quá trình cách mạng và sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc ta trên nhiều phương diện, nhất là những diễn biến phức tạp.
Trong khu vực và thế giới gần đây càng cho chúng ta thấy.
Di chúc của người có ý nghĩa thời sự sâu sắc.
Thưa quý vị, chương trình tạp chí đối ngoại tuần này của Truyền hình Nhân dân.
Xin được tạm dừng tại đây.
By Nhân Dân TV.
Chúng tôi rất mong nhận được sự góp ý.
Và trao đổi của quý vị khán giả.
Cũng như những lời nhắn nhủ cho những người ở xa.
Thông qua địa chỉ Facebook Truyền hình Nhân dân.
Truyền hình Nhân dân.
Hoặc địa chỉ email tạpchígn@gmail.com.
topgdn@gmail.com.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tiếp theo.